Mở đầu bản tin là thông tin được người dân hết sức quan tâm.
Sáng nay trao đổi với báo chí, Thiếu tá Nguyễn Hữu Đức, Phó Giám đốc Công an tỉnh Hòa Bình cho biết.
Căn cứ vào các tài liệu chứng cứ thu thập được, Công an tỉnh Hòa Bình đã triệu tập một số người liên quan.
Để đấu tranh làm rõ việc xả thải dầu bẩn gây ô nhiễm nguồn nước cấp đến nhà máy nước sạch sông Đà.
Theo Thiếu tá Nguyễn Hữu Đức, Công an tỉnh Hòa Bình, hiện đang tập trung làm rõ, khi nào có thông tin chính thức sẽ thông tin sau.
Đơn vị đang đấu tranh với những người liên quan để làm rõ sự việc và mở rộng điều tra.
Trước đó, theo báo cáo kết quả điều tra làm rõ vụ việc đổ trộm dầu thải tại khu vực nhà máy nước sông Đà.
Nhận thấy vụ việc có dấu hiệu hình sự, vào ngày 16 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kỳ Sơn đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Về tội gây ô nhiễm môi trường theo quy định tại điều hai trăm.
Sáng nay, phiên xét xử vụ án gian lận điểm tại Sơn La bước sang ngày làm việc thứ tư.
Sau phần xét hỏi của hội đồng xét xử đối với các bị cáo về hành vi mở đóng cửa niêm phong phòng thi trắc nghiệm.
Đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Sơn La đã đề nghị hội đồng xét xử ra quyết định trả lại hồ sơ vụ án để điều tra tiếp tục.
Đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Sơn La nêu quan điểm.
Trong quá trình diễn biến tại phiên tòa, phần xét hỏi có phát sinh một số tình tiết mới, có dấu hiệu của tội đưa và nhận hối lộ.
Tình tiết này tại phiên tòa không giải quyết được nên đề nghị hội đồng xét xử áp dụng điểm C khoảng 6 điều 225.
Bộ luật tố tụng hình sự, ra quyết định trả lại hồ sơ vụ án để điều tra tiếp.
Theo đó, do thiếu chứng cứ để chứng minh một số vấn đề không thể làm rõ tại phiên tòa, có căn cứ cho rằng.
Có người khác, đồng phạm khác tham gia vào hành vi nâng điểm nhưng chưa được khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can.
Cùng với đó, quyết định cũng yêu cầu làm rõ động cơ mục đích của các bị cáo để thực hiện việc nâng điểm cho 44 thí sinh.
Từ đó xem xét khởi tố hành vi đưa hối lộ, nhận hối lộ, môi giới hối lộ, làm rõ nguồn gốc hành vi đưa nhận tiền của các bị cáo.
Trước quan điểm của Viện Kiểm sát, hội đồng xét xử đã hỏi ý kiến của các luật sư tham gia bào chữa.
Các luật sư đều đồng quan điểm đồng ý với viện kiểm sát vì việc này hoàn toàn phù hợp với diễn biến tại phiên tòa.
Vì vậy, hội đồng xét xử đã quyết định trả hồ sơ vụ án để điều tra tiếp nhằm làm rõ hành vi đưa nhận và môi giới hối lộ.
Công an phường 6 thành phố Sóc Trăng vừa bắt quả tang đối tượng Tào Kim Đệ, trú tại xã Đại Tâm, huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng.
Vì hành vi sử dụng trái phép trang phục, cấp hiệu, phù hiệu công an nhân dân.
Vào khoảng 14 h ngày 17 tháng 10, đối tượng Tào Kim Đệ mặc trang phục công an nhân dân vào một cửa hàng trên đường Lê Lợi.
Thuộc phường 6 thành phố Sóc Trăng.
Để mua một số vận dụng.
Do có nhiều biểu hiện nghi vấn nên người dân đã trình báo cho lực lượng chức năng.
Sau khi nhận được tin báo, công an phường 6 đã nhanh chóng có mặt và mời đối tượng về trụ sở để làm việc.
Tại đây đối tượng Tào Kim Đệ khai nhận mua trang phục công an nhân dân trên mạng về để sử dụng.
Đồng thời giao nộp lại trang phục đang mặc và một bộ trang phục cảnh sát cơ động.
Một bộ cầu vai kết hợp, một cây gậy điện, một cây gậy vũ ba khúc và một còng số 8 cho cơ quan công an.
Toàn bộ số tăng vật trên đều được đối tượng mua trên mạng.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, xem các nhà vườn quảng cáo bán hoa phong lan trên mạng xã hội hoặc trên YouTube.
Sau đó giả làm khách hàng đến hỏi mua hoa để tìm hiểu đường đi lối lại.
Lợi dụng đêm tối, nhất là những hôm trời mưa gió.
Các đối tượng đột nhập trộm cắp các loại phong lan có giá trị mang đi tiêu thụ.
Và mới đây, Công an tỉnh Phú Thọ đã bắt giữ được nhóm đối tượng trộm cắp hàng chục vụ trên địa bàn.
Vào rạng sáng ngày 4 tháng 7 năm 2019, kẻ gian đã đột nhập vào vườn của gia đình anh Võ Hữu Thảo.
Ở xã Mĩnh Đài, huyện Tân Sơn, trộm cắp 50 cây phong lan.
Ngay sau khi nhận được tin báo, công an huyện Tân Sơn đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Tiến hành thu thập dấu vết có liên quan.
Do trời tối và mưa nên dấu vết các đối tượng phạm tội.
Để lại hiện trường không nhiều.
Chính vì vậy, cơ quan điều tra công an huyện Tân Sơn đã phối hợp với công an các huyện, thành thị.
Trên địa bàn tỉnh, giả soát, lên danh sách hàng trăm đối tượng trong diện nghi vấn.
Lợi dụng sơ hở của hệ thống bảo vệ, mặc dù là các cái vườn lan được xây dựng rất kiên cố.
Tuy nhiên là các đối tượng sẽ lợi dụng cái sơ hở trong cái lắp đặt hệ thống bảo vệ.
Do vậy là dẫn tới những cái khó khăn trong công tác điều tra.
Nhất là trong cái việc xác minh xác định đối tượng.
Các nhà vườn hầu như là họ cũng không trang bị camera.
Và các cái hệ thống bảo vệ là lắp đặt chưa khoa học.
Do vậy là dẫn đến các đối tượng khi mà trộm xong, lấy xong những tài sản.
Thì tẩu thoát, không để lại một cái dấu vết vật chứng gì cả.
Vì vậy gây rất nhiều khó khăn trong công tác điều tra.
Đối với cái vụ án này thì chúng tôi đã quá trình từ khi xảy ra đến khi chúng tôi xác minh đầy đủ chứng cứ.
Để bắt giữ cái nhóm phạm tội này.
Tội phạm này thì là sẽ mất rất nhiều.
Thời gian qua quá trình 4 tháng liên tục.
Chúng tôi cũng mất rất nhiều thời gian và công sức.
Xác minh để làm rõ đối tượng này.
Áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Ngày 4 tháng 10, Công an huyện Tân Sơn, tỉnh Phú Thọ.
Đã làm rõ Đào Văn Trung và Bùi Văn Lợi.
Cùng chú tại huyện Tam Nông, tỉnh Phú Thọ.
Chính là thủ phạm đã gây ra vụ trộm cắp hoa phong lan nói trên.
Tại cơ quan công an, bước đầu Trung khai nhận.
Ngoài vụ trộm cắp hoa phong lan này.
Trung và đồng bọn còn thực hiện chót lọt.
Một vụ trộm cắp hoa phong lan khác tại tỉnh Hòa Bình.
Đối với số hoa phong lan trộm cắp tại vườn anh Thảo.
Trung chia thành nhiều giỏ.
Sau đó bán cho Bùi Trung Kiên ở huyện Tam Nông.
Lấy 245 triệu đồng.
Trung chia cho Bùi Văn Lợi 20 triệu đồng. Em nảy sinh chấp từ khi mà anh Kiên em cũng chơi từ 2 năm trước thì em cũng có ít phi điệp thì xong anh Kiên.
Tuyên truyền, nhắc nhở.
Đối với các nhà vườn chủ động về bảo vệ tài sản.
Và thứ hai nữa là trong quá trình lắp đặt các.
Thiết bị bảo vệ thì phải cần có sự tư vấn của lực lượng công an, tốt nhất là như vậy thì sẽ đảm bảo được cái an toàn về tài sản.
Và sẽ rất thuận lợi cho quá trình điều tra, chẳng hạn như sẽ thu được hình ảnh camera rồi.
Tất cả các hệ thống bảo vệ cảnh báo thì sẽ phục vụ đảm bảo tốt cho việc bảo vệ tài sản.
Trước tình trạng giá cả tăng cao của một số loại hoa phong lan, nhất là loại hoa phong lan năm cánh trắng.
Đã khiến cho tình trạng trộm cắp hoa phong lan ở nhiều nơi diễn biến rất phức tạp.
Vì vậy, hơn ai hết, các chủ vườn cần nâng cao cảnh giác, gia cố hệ thống rào chắn, bảo vệ thật kiên cố.
Lắp đặt hệ thống chiếu sáng phù hợp. Đặc biệt, lắp đặt hệ thống camera giám sát 24 trên 24 giờ.
Để kịp thời phát hiện, ngăn chặn các hành vi trộm cắp.
Theo Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, mưa lũ, rông sét, từ ngày 14 đến ngày 16 tháng 10.
Đã làm cho 4 người chết với nhiều thiệt hại nghiêm trọng tại các địa phương.
Tại tỉnh Nghệ An, mưa lớn làm ngập 5.250 hộ dân, hơn 2.800 hecta hoa màu, gần 1.700 hecta thủy sản.
Bốn nhà bị đổ do sạt lở đất, có 5 vị trí sạt lở núi, 9 điểm sạt lở tại quốc lộ 15.
Đồng ruộng và mương nước trên cánh đồng tại Nghệ An ngập nước, một số tai nạn đáng tiếc đã xảy ra.
Tại tỉnh Hà Tĩnh, mưa lớn gây ngập 107 hectare rau màu.
Các huyện Hương Sơn, Hương Khê đã chủ động cho học sinh một số trường nghỉ học.
Tỉnh Bình Định có một người chết do sét đánh khi đi trên đường tại huyện Tuy Phước.
Để chủ động ứng phó với diễn biến của mưa lũ, giảm thiểu thiệt hại.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đề nghị Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh thành phố từ Thanh Hóa đến Khánh Hòa tiếp tục theo dõi chặt chẽ diễn biến.
Sẵn sàng phương án ứng phó với mưa lũ, lũ quét và sạt lở đất. Quý vị thân mến, đã bao giờ quý vị và các bạn tự đặt câu hỏi vì sao những khu vực trung tâm thành phố Hà Nội rất ít khi ngập hoặc có ngập thì nước rút rất nhanh, còn những khu vực vùng ven thì hễ cứ mưa là ngập nặng và nước thì rút rất chậm, luôn ngập úng trong một thời gian dài? Và mời quý vị và các bạn hãy cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây để biết lý do vì sao lại như vậy.
Khu đô thị Nam An Khánh và một số khu đô thị quanh khu vực thiên đường Bảo Sơn sau trận mưa cách đây ít ngày.
Những căn hầm được thiết kế để để xe ô tô, thế nhưng đều được đắp bờ xây đập.
Và chả ai dạy gì cho xe xuống hầm với cái tình trạng cứ hễ mưa là ngập úng.
Toàn bộ cái khu vực này nó phụ thuộc hết vào một cái đường hầm dân sinh chui này.
Ở hầm dân sinh số 3 hay số mấy đây này thì cứ mưa một phát là ngập.
Mà ngập phát là hệ thống giao thông là đình trệ nó mấy ngày luôn.
Thậm chí các khu đô thị này còn phải tự xây dựng các trạm bơm cưỡng bức.
Để đối phó với tình trạng ngập úng triền miên.
Lý giải về vấn đề này, các chuyên gia cho rằng đây là lỗi của quy hoạch. Toàn bộ hành lang trũng ngập.